Kính chào quý vị và các bạn.
Do vẫn nằm sâu trong khối không khí lạnh và ổn định nên trong hôm nay và 3 ngày tới.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn tiếp tục duy trì trạng thái ít mưa và có sương mù vào lúc sáng sớm.
Với mức nhiệt độ giao động từ 18 đến 30 độ, trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, 3 ngày tới cũng phổ biến là ít mưa, đêm và sáng rét nhẹ.
Với nhiệt độ giao động từ 17 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Đáng lưu ý là tình trạng sương mù vào lúc sáng sớm làm giảm tầm nhìn.
Người dân cần chủ động đảm bảo tốc độ để đảm bảo an toàn.
Đi sâu vào khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết 3 ngày tới cũng phổ biến là trạng thái ít mưa, ngày nắng với cường độ nhẹ.
Mưa có chăng cũng chỉ xuất hiện rải rác trong ngày 11 tháng 11 tại khu vực.
Tuy nhiên lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nhiệt độ trưa chiều tại đây tăng nhẹ lên ngưỡng 27 ba mươi độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời đoạn 3 ngày tới, thời tiết cũng không có nhiều thay đổi.
Khi vẫn duy trì ít mưa và có nắng với cường độ không quá mạnh.
Trời mát mẻ với nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 28 đến 31 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai, mưa tạm giảm nên mức nhiệt tăng nhẹ lên ngưỡng 18 ba 31 độ.
Sau đó từ khoảng ngày mùng 10, do sự nâng trục lên phía bắc của giải mây rông.
Thì mưa sẽ tăng trở lại cùng nền nhiệt giảm đi đôi chút.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong hôm nay và ngày mai.
Cũng phổ biến là ít mưa, có chăng chỉ xuất hiện cục bộ vào khoảng thời gian chiều tối và tối.
Tại các tỉnh ven biển với mức nhiệt độ giao động từ 23 đến 33 độ.
Và cũng từ ngày mùng 10 thì mưa rông trên khu vực cũng tăng nhẹ, khiến nền nhiệt giảm từ.